Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã chủ trì cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống rửa tiền, nghe báo cáo của các bộ ngành liên quan về kết quả chuẩn bị cho đánh giá đa phương của nhóm châu Á-Thái Bình Dương về phòng chống rửa tiền APG. Đây là nghĩa vụ bắt buộc khi Việt Nam là thành viên của nhóm này.
Trong 2 năm vừa qua, để chuẩn bị cho đánh giá đa phương vào cuối năm nay, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã phối hợp với các bộ ngành, các ngân hàng xây dựng báo cáo cụ thể chi tiết.
Đánh giá một cách xác thực nhất tình hình để trình Thủ tướng Chính phủ.
Việc được APG đánh giá cao về công tác phòng chống rửa tiền sẽ giúp Việt Nam tăng cường giao dịch tài chính với nhiều nước trên thế giới, tạo sự tin tưởng đối với các doanh nghiệp cũng như thu hút đầu tư FDI vào Việt Nam.
Vị thế uy tín của Việt Nam sẽ được nâng cao trong việc huy động vốn vay quốc tế của Việt Nam.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh tầm quan trọng của đánh giá đa phương và những tác động của đánh giá này đối với toàn bộ nền kinh tế, chính trị, xã hội của Việt Nam.
Yêu cầu các bộ ngành liên quan tập trung chỉ đạo, nỗ lực thực hiện, khắc phục những hạn chế, bổ sung nguồn lực và nhân lực trong các bước của quá trình chuẩn bị cho đánh giá đa phương, hoàn thành trong tháng 10 năm 2019 để đạt được kết quả tốt nhất.